4 năm tù là bản án mà Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt đối với bị cáo Nguyễn Xuân Huế về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 28 tháng 12 năm 2021, giữa anh Nguyễn Thành Trung và Huế xảy ra mâu thuẫn trong lúc nhậu.
Huế chạy vào phòng trọ lấy dao tự chế ra chém anh Trung, nạn nhân bị thương tích 5.